Học văn hóa song song với học nghề được coi là hướng đi mới cho học sinh sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở.
Tuy nhiên, để có được một lúc hai tấm bằng trong tay, rộng cửa vào đời, lập thân lập nghiệp.
Quá trình này vẫn còn nhiều nút thắt bởi các quy định hiện hành.
Tìm giải pháp đảm bảo quyền lợi cho người học hiện là trách nhiệm của tất cả các ban ngành liên quan. Xin kính chào quý vị. Quý vị đang xem chương trình luận đàm của truyền hình Nhân dân.
Học văn hóa song song với học nghề được coi là hướng đi mới cho học sinh sau tốt nghiệp trung học cơ sở.
Tâm lý của phụ huynh cho con học nghề nhưng vẫn muốn con có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nên có đến 80% học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở học nghề tại trường nghề muốn có đủ điều kiện để có thể dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tuy nhiên, để có được một lúc hai tấm bằng trong tay, để rộng cửa vào đời lập thân, lập nghiệp thì quá trình này vẫn còn nhiều nút thắt bởi các quy định hiện hành.
Do đó, để tìm giải pháp đảm bảo quyền lợi của người học là trách nhiệm của các ban ngành liên quan.
Và đó cũng chính là nội dung trong chương trình luận đàm tuần này muốn đề cập tới.
Và để cùng chúng tôi làm rõ hơn một số vấn đề liên quan tới câu chuyện dạy văn hóa trong trường nghề.
Thì ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay hai vị khách mời.
Xin được giới thiệu.
Tiến sĩ Lê Viết Khuyến đến từ Hiệp hội các trường đại học Việt Nam.
Tiến sĩ Hoàng Ngọc Vinh, thành viên Tổ tư vấn Ủy ban Quốc gia về đổi mới giáo dục.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã có mặt trong trường quay của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa hai vị khách mời, nhiều học sinh sau khi học xong lớp 9 thì có nguyện vọng chuyển sang các trường nghề để học một cái nghề nào đó thay vì sẽ học lên các bậc học cao hơn.
Tuy nhiên là tâm lý của phụ huynh thì cũng vẫn muốn con học nghề.
Nhưng mà có.
Được cái bằng tốt nghiệp trung học phổ thông để nếu như có điều kiện thì vẫn có thể học lên những bậc học cao hơn.
Trong luật của chúng ta có cho phép các em học sinh học những cái chương trình học nghề mà vẫn có thể thi tốt nghiệp trung học phổ thông không ạ?
Cách đây hơn 2 thập kỷ là Bộ Giáo dục Đào tạo đã làm cái việc này rồi.
Bằng cái hệ thống các chương trình trung học nghề.
Rồi sau này thì trung học nghề xóa bỏ đi thì có chương trình trung cấp, tuyển đầu vào là tốt nghiệp trung học cơ sở.
Thì cũng học các môn văn hóa và được ban hành các thông tư, ví dụ thông tư 16.
Thì học các môn văn hóa để sau này các em nó được có thể có điều kiện để tham gia vào thi đại học.
Và như vậy là không cần thiết phải thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Mà nhà trường xác nhận cái môn học văn hóa nó giống như các môn học nghề khác thôi.
Vào trong cái học bạ, trong cái hồ sơ của các em.
Luật Giáo dục 2014 cũng như là Luật Giáo dục 2019 vừa có hiệu lực thì đều.
Quy định các cơ sở giáo dục nghề nghiệp được tổ chức giảng dạy các môn văn hóa trong trường nghề.
Tuy nhiên là gần đây thì Bộ Lao động Thương binh và Xã hội lại phải cất công đánh công văn số 4066.
Đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép các trường trung cấp cao đẳng.
Được tiếp tục giảng dạy văn hóa trung học phổ thông cho học sinh.
Và điều này thì đang gây ra những cái băn khoăn khó hiểu.
Vậy thì theo ông, vì sao lại có câu chuyện như vậy?
Cái luật năm 2014 thì Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ trưởng chịu trách nhiệm ban hành cái chương trình.
Dạy các môn học văn hóa ở trong các trường nghề.
Nhưng mà lúc đó thì phải nói rằng là nó cũng rất là có cái sự khó khăn và anh không hiểu thiết kế.
Nếu anh thiết kế như cái thông tư 16 tức là học tối thiểu 4 môn ấy.
Thì trước từ một thực tế là học sinh học lớp 9 mà nó bỏ học rất là nhiều.
Mặc dù chương trình rút ngắn.
Nhưng mà do chúng ta là hướng theo hướng để không phải để thiết kế thông tư 16 lúc bây giờ.
Không phải thiết kế cho nó vấn đề để học để phát triển cái năng lực nghề.
Mà học để đi lên.
Mà học đi lên thì rõ ràng là nó không phù hợp với đối tượng.
Và cuối cùng là thì các trường là phải vẫn thực hiện theo thông tư 16.
Và ngày hôm nay vẫn thực hiện thông tư 16 được dạy tối thiểu.
Chia làm ba cái nhóm mà có bốn môn cơ bản đấy.
Bốn môn đó.
Thế nó có cái khó khăn nhất định.
Thế thì việc Bộ Lao động là hối thúc Bộ Giáo dục về cái chuyện đó.
Ý muốn là có một cái chương trình dạy các môn văn hóa nó mới.
Còn bây giờ việc cho phép không thì.
Kể cả không có.
Không có luật.
hai nghìn mười bốn hay hai nghìn mười chín ấy
Thì người ta vẫn cứ dạy mà.
Vẫn dạy vẫn có sự phân luồng mà.
Tôi quản lý các cái.
Giúp bộ trưởng quản lý các trường trung cấp tuyển đầu vào.
Nó lớp 9.
Họ vẫn dạy các môn văn hóa.
Và dạy các môn hóa nó như là các môn học nghề thôi.
Vậy thì ở trong này có một cái điều gì đó mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Mong muốn Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép ạ.
Bởi vì là rõ ràng là khi mà trước đây luật 2014 cũng như 2019.
Vấn đề là chỗ này.
Vấn đề là muốn bộ cho phép và để công nhận cái đấy.
Để công nhận cái các em học các môn văn hóa đấy, để công nhận là cũng tương đương với trình độ trung học phổ thông.
Thì để vấn đề là người ta là cái chỗ đó thì cái Bộ Giáo dục là cho phép, tức là Bộ Giáo dục có thể công nhận đạt một cái chuẩn trung học phổ thông.
Nhưng mà phải nói chỗ này là chúng ta thiết kế luật là đã có những vấn đề nó không chỉn chu chỗ này.
Để tôi nói.
Cái mục tiêu của giáo dục trung học phổ thông thì trong đó có một câu là để cung cấp cho người ta học có kiến thức để học lên cao hơn.
Đúng không? Nhưng mục tiêu đào tạo trung cấp thì lại khác.
Không thể nói gì học cao hơn cả.
Tức là tất cả vì vậy từ cái mục tiêu vậy dẫn tới cái nội dung, cấu trúc nội dung và thời lượng của nó thì phải gắn để làm sao để đào tạo ra được cái mục tiêu đấy.
thế thì không có thế thì tại sao lại phải đưa trung học phổ thông vào đấy
Thì chính luật giáo dục nghề nghiệp lại mâu thuẫn với.
Để phù hợp với luật giáo dục thì lại mâu thuẫn với ngay chính tại cái mục tiêu đào tạo trung cấp.
Vì vậy nên yêu cầu phải học, người ta phải học các môn văn hóa.
Mà theo cái hướng học văn hóa trung học phổ thông.
Đấy, cái chỗ đấy là đây là vấn đề.
Hiện nay theo cái thông tư 16 thì dạy văn hóa trong các trường nghề với một cái trình độ như thế nào ạ?
Hiện nay thì dạy thì chương trình các môn văn hóa được thiết kế được rút gọn.
Rút gọn, toán được rút gọn đi.
Sing.
Hoặc là tùy theo các ban đấy.
Thì nó có chia làm ba nhóm A, B, nhóm ba nhóm đấy.
Theo các nhóm nghề khác nhau thì nó được rút gọn đi thôi.
Nhưng mà qua theo dõi nhiều năm ấy.
Thì học sinh mà học theo đúng cái chương trình như vậy.
Thì nó chán.
Chọn bỏ học.
Và như vậy cái mục tiêu phân luồng của chúng ta nó không ổn.
Bởi vì các em phần lớn là năng lực học tập đã rất có vấn đề rồi.
Không được vào thẳng cái trường trung học phổ thông.
Thì các em mới phải ra.
Hoặc là bỏ học.
Hoặc là đi học ở trung tâm thường xuyên.
Thế bây giờ lại nhét các môn học văn hóa như vậy vào nó nặng.
Thành ra là nó sẽ chán.
Nó không có động cơ, động cơ.
Mà nó bỏ học đấy.
có trường nó bỏ học nó bốn mươi
Vâng, thưa tiến sĩ Lê Viết Khuyến.
Theo như chia sẻ của tiến sĩ Hoàng Ngọc Vinh ạ.
Thì rõ ràng là cái chương trình dạy văn hóa trong các trường nghề bây giờ.
Mặc dù là theo hướng dẫn của cái thông tư 16 là đã cắt gọt rất là nhiều.
Chỉ còn lại 4 môn văn hóa được dạy trong các trường nghề thôi.
Mà các cháu còn rất là chật vật để có thể học.
Và rất là nhiều cháu đã không theo học nổi.
Bởi vì những cái môn văn hóa đó quá nặng với các cháu.
Vậy mà bây giờ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội lại tiếp tục.
Vẫn muốn xin đưa chương trình dạy văn hóa theo cái bậc học trung học phổ thông.
Vào để dạy trong các trường nghề.
Thì theo ông, cái điều đó có khả thi không ạ?
Tôi nghĩ như thế này.
Là ngay cả Bộ Giáo dục Đào tạo.
Cũng như là bên Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Rất thiếu các chuyên gia về phát triển chương trình.
Cái việc phát triển chương trình là do cảm hứng.
Do cảm hứng thôi.
Và vừa rồi nó thể hiện rất rõ này.
Là một trong 18 vị chuyên gia trong cái hội đồng.
Về cái chương trình.
Trung học phổ thông mới đấy.
Thì là thừa nhận này.
Tám vị chuyên gia đều là những chuyên gia đầu ngành.
Của cái lĩnh vực chuyên môn của các vị đó.
Chuyên gia đầu ngành của cả nước.
Nhưng cả 10 dám bị.
Là chưa được học một ngày nào về việc phát triển chương trình.
Cho nên khi phát triển chương trình.
Nó mới xuất hiện những cái trục trặc.
Thiệu như cái vụ.
Và rất nhiều cái sách khác.
Cho nên trước hết.
Tôi muốn nói này.
Là phải xuất phát từ các cái nguyên tắc trong phát triển chương trình.
Không thể nào là lấy một cái chương trình.
Mà lại lấy cái mảng này.
Mà cắt nguyên si để ghép vào cái mảng khác.
Thì nó không tạo thành một cái sản phẩm.
Mà nó có tính chất khoa học.
Nó phục vụ cuộc sống.
Cho nên cái điều trước tiên.
Tôi muốn nói.
Đến cái chuyện.
Cái chuyện về phát triển chương trình.
Chúng ta phải thống nhất nhau.
Các kỹ năng về phát triển chương trình.
Cũng là mục đích là giúp.
Để cho mục tiêu của xã hội.
Mục tiêu đấy là làm để phân luồng học sinh vào học nghề cho nhiều.
Và muốn như vậy thì chúng ta phải chiều.
Của nhân dân.
Cho các cháu học một lúc là có thể được hai văn bằng.
Vừa nghề lại vừa được tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thế nhưng mà cái đấy thì.
Như tiến sĩ Lê Viết Khuyến.
Một cái chương trình.
Nó phải có cấu trúc hết sức chặt chẽ.
Vào theo một cái logic của nó.
Logic của nó.
Chứ không phải.
Tôi mang tính tôi.
Tôi cắt ghép.
Từ mảng này.
Ghép sang mảng kia.
Ví dụ tôi chưa học văn hóa.
Thì anh học văn hóa đi.
Nhưng bản thân muốn học được nghề.
Thì anh phải có học được cái nền tảng văn hóa.
Nhất là đào tạo đến trình độ.
Ngay trung cấp.
Đến cao đẳng.
Nó phải có một cái trình độ.
Cái văn hóa nền.
Mà người ta hay gọi là giáo dục đại cương.
Hay là giáo dục tổng quát.
Để sau này thì.
những cái thức đấy
Thì nó sẽ giúp cho người ta học được suốt đời.
Thế nhưng mà Bộ.
Bộ Lao động.
Thì muốn là như vậy.
Muốn như vậy.
Nhưng mà một trong nguyên tắc phát triển.
Trình đào tạo nó.
Là tôi nghĩ rằng là.
Nó phải đảm bảo cái tải trọng.
Của người học.
Và người thầy.
Thế bây giờ.
Trò đã học.
Ở các chương trình.
Không học được chương trình.
chương trình văn hóa
Vào trung học phổ thông rồi.
Mà bây giờ.
Lúc trò học.
Lúc hai văn bằng.
Lại thời gian.
Lại rút ngắn đi.
Tôi nghĩ là.
Cái khó khả thi.
Nó sẽ quá tải.
Năng lực học tập.
Nó quá tải.
Thế là rút ngắn.
Thì rút ngắn thế nào?
Hiện nay.
Cứ nói là.
Sẽ rút ngắn chương trình.
Rút ngắn thế nào?
Tại sao rút ngắn?
Toán dạy cho ngành xây dựng, lại tương đối tiết dạy cho ngành dịch vụ du lịch.
Thì lại tương đối tiếc.
Lý giải cái câu chuyện này.
Vì phải có chuyên gia.
Như tiến sĩ Lê Viết Khuyên nói.
Ở nước ngoài.
Nó có cái gọi.
Tức là các cái chuyên gia phát triển cái chương trình.
Chương trình đào tạo giống như một cái bản.
Mà nó có một quy trình.
Một quy trình sản xuất.
Trong công nghệ.
Thì môn học này.
Mô đun học này.
Gắn với mô đun học kia.
Tích lũy dần ra cái năng lực.
Thì giống như.
Quy trình sản xuất thôi.
Sản xuất nhà máy.
Từ công đoạn này.
Đến công đoạn kia nữa.
Xảy ra ba bốn công đoạn.
Anh nhảy.
Với công đoạn khác nhảy vào đây.
Nó không ăn khớp với nhau.
Đấy là cái câu chuyện của.
Quản lý nhà nước.
Cũng như câu chuyện của hợp tác giữa.
Cũng như cái.
Tìm cái cách giải quyết.
Cái tôi cho rằng là.
Cái nó không ổn nhất.
Trong cái luật giáo dục nghề.
Mà luật giáo dục.
Nó vênh nhau.
Cái chương trình.
Dạy văn hóa.
Của trung học.
Vào các trường nghề.
Cũng vẫn là.
Đang chiều theo.
Cái mong muốn.
Của người dân.
Mà chiều theo.
Cái mong muốn.
Không thực tế, mong muốn gọi là.
Không chính đáng.
Thí dụ như.
Có cái bằng.
Cần phải tốn.
Ít cái công sức nhất.
Thì cái đấy mới là.
Phải lên án.
Mà cần phải làm cho xã hội thấy.
Chúng ta thấy thì.
Bây giờ bằng cấp giả.
Có bằng kiểu này.
Bằng kiểu khác.
Trình độ này khác.
Thì anh phải chấp nhận.
Bỏ sức lao động.
Thì cái đấy là.
Cái nguyện vọng.
Đáp ứng cái nguyện vọng.
Ở Việt Nam.
Nhiều năm nay rồi.
Trong đại học.
Ở các cái bậc học.
Thì cũng có áp dụng cái.
Triển khai đào tạo theo hệ thống tín chỉ.
Mà nếu.
Đào tạo theo chứng chỉ là.
Chấp nhận người học.
Cái chương trình.
Chứ không phải là.
Tất cả mọi người.
Có một chương trình.
Mà mỗi người.
Có những cái chương trình khác nhau.
Tùy theo năng lực.
Người hoàn cảnh được này, người ta có thể tích lũy.
Kiến thức này.
Những học phần này.
Học bên này.
Để hình thành nên.
Mà phục vụ.
Cho cái mục tiêu.
Cái trận đấu xa.
Người ta mong muốn.
cái chương trình của chúng ta
Vẫn cứng lắm.
Cái thói quen cũ.
Chương trình cứng.
Một chương trình.
Mấy mấy nghìn trường.
Chứ không phải là.
Chuyển sang cái mục đích là.
Các chương trình.
Phải thiết kế.
Như thế nào mềm dẻo.
Để người ta.
Người học người ta.
Để lựa chọn được.
Và mỗi người học.
Thì có một cái.
Chương trình thích hợp.
Phù hợp với người ta.
Đất nước hội nhập.
Bao nhiêu năm nay rồi.
Mở cửa rồi.
Mà mình lại không học.
Cái kinh nghiệm thế giới.
Đây là cái điều.
Rất đáng tiếc.
Xem cái chương trình.
Giáo dục nghề sau trung học.
Cơ sở của châu Âu.
Hay của Mỹ.
Người ta làm.
Thì mình học theo người ta đi.
Mình lại cứ.
Tự vẽ ra những cái.
Rồi mình đưa vào luật.
Mà tới cái nguy hiểm.
Thì tưởng là cái bằng thật.
Nhưng cái bằng đấy.
Thực ra là.
So với trình độ.
Của các quốc gia khác ấy.
Thì rất nguy hiểm.
Có thể coi là bằng giả.
Mà lại được.
Luật pháp bảo trợ.
Rất nguy hiểm.
Mà người dân.
Nguy hiểm lắm.
Thời gian ngắn.
Chúng ta không thể thâm canh giáo dục.
Theo kiểu là tăng năng suất kiểu đấy được. Đấy là cái điều rõ ràng.
Nó phải có trải nghiệm.
Qua thực tế.
Rồi tại doanh nghiệp.
Thì nó mới.
Hình thành nên được.
Năng lực nghề nghiệp.
Chứ anh không thể nói là.
Qua một đêm.
Dạy theo kiểu.
Rút ngắn chương trình.
Đánh thâm canh thì làm vậy thì hỏng.
Mà cái nó.
Là lo cái chất lượng nhân lực sau này.
Cái thứ hai.
Là tôi nói.
Là chúng ta trị bệnh.
Vẫn chưa trị tại căn.
Cái bệnh phân luồng không được là câu chuyện khác.
Chứ không phải câu chuyện chỉ là cái chương trình.
Mà là câu chuyện cái chất lượng hệ thống đào tạo nghề như thế nào để ra đang có việc.
Và chất lượng đấy phụ thuộc vào đội ngũ thầy cô giáo.
Rồi về cả chương trình.
Rồi cơ sở vật chất.
Rồi quan hệ nhà trường doanh nghiệp.
Rồi kể cả những các cái chuyện khác.
Chúng ta trị bệnh không trị tại căn.
Thì nó như vậy.
Thành ra cứ bệnh nó phải chỗ nào, nguyên nhân chỗ nào phải trị chỗ đó.
Thế thì chất lượng chưa ổn, chưa hấp dẫn cho người ta.
Thì bây giờ chúng ta lại đi chuyển sang cái khác.
Hoặc là chúng ta đưa cái câu chuyện.
Công học và học bằng cách là hệ trung cấp một năm.
Hệ trung cấp 2 năm.
Trong cùng một cái mục tiêu đào tạo trung cấp.
Thì tôi đi các quốc gia thế giới, không có quốc gia nào.
Học xong cái trung học cơ sở để có cái bằng trung cấp.
Mà trong luật giáo dục nghề nghiệp này.
Vẫn thông qua với 55,3%.
Thì tôi nói đấy là cái mà chúng ta cần phải chỉnh lại.
Vâng thưa ông.
Ông vừa nhắc tới.
Chúng ta mở cửa rồi thì cũng nên học.
Kinh nghiệm của các nước khác.
Vậy ông có thể chia sẻ một chút.
Về kinh nghiệm của các nước đã đi trước.
Chúng ta và đã thành công.
Trong cái mô hình mà giáo dục nghề nghiệp.
Vâng, ngay nói ngay Trung Quốc.
Ngay nước quốc gia mà có thể chế chính trị tương đồng.
Khá tương đồng với Việt Nam đi.
Học xong trung học cơ sở.
Người ta cũng rất muốn phân luồng.
Nhưng mà để có thì người ta học ví dụ phải mất 4 năm.
Thì mới có được một cái bằng trung học phổ thông.
Mà bên đấy người ta gọi là.
Cái certificate là cái chứng nhận.
Và một cái bằng nghề trung cấp nghề.
Là phải mất 4 năm.
Tức là 9 cộng 4 là 13 năm. Thế nhưng.
Mình bây giờ một số trường nói là.
mười tám tuổi có thể có bằng cao đẳng
Cái sai đấy chỗ là chúng ta vì trung cấp có một năm.
Trung cấp 2 năm thì.
Người ta chỉ học thêm một tí nữa văn hóa.
Thì là gọi là cái bằng cao đẳng.
Thì đó là cái là không ổn, cái đấy là không ổn.
Kinh nghiệm của các nước.
Là tôi nghĩ là.
Không nên tách ra.
Thành hai cái mảng.
Là văn hóa và nghề.
Như Việt Nam ta.
Có nghĩa là.
Có hai cái bằng.
Một cái bằng là trung học phổ thông.
Vào cái bằng gọi là bằng trung cấp nghề.
Hai cái là cái hậu quả.
Thì ta thấy nó diễn ra.
Đang diễn ra như thế.
Rõ ràng là.
Nó bất cập.
Thế thì các nước thì người ta thiết kế.
Một cái chương trình gọi là.
Cái chương trình trung học nghề.
Trong đó có trộn.
Cả các cái nội dung.
Về văn hóa.
Và những cái nội dung.
Về kỹ năng.
Kiến thức, kỹ năng.
Trộn nó lại.
Các nội dung văn hóa.
Như là tiến sĩ Hoàng Ngọc Vinh nói.
Nó cũng phải hướng.
Theo hướng là.
Theo hướng nghề.
Thí dụ như là.
Các ngành công nghệ.
Nó phải khác.
Toán cho du lịch.
Cho kinh doanh.
Chứ không phải là.
Ban hành một cái chương trình.
Để toán chung cho tất cả.
Thì nó không hợp, nó không hợp.
Thì cái đấy.
Để làm cái đấy.
Thì tôi nghĩ này.
Phải có các cái chuyên gia.
Cả ở bên giáo dục phổ thông.
Và bên giáo dục.
Là cùng kết hợp với nhau.
Nghề nghiệp mơ ước.
Nhiều bạn bè.
Cùng trang lứa.
Con đường vào đời.
Cũng có thể rộng mở.
Nhiều hướng khác nhau.
Đó chính là.
Sức hút của hệ 9 cộng.
Đối với nhiều học sinh.
Vừa tốt nghiệp.
Trung học cơ sở.
Hoàn thành cái.
Hệ phổ thông cao đẳng này.
Mình sẽ có được.
Trau dồi thêm.
Bằng cách là học lên cao hơn nữa.
Em có thể đi làm luôn.
Đi học lên cao.
Thì vẫn được hơn ạ.
Dạ thì em thấy.
Cả hai con đường.
Thì đó là tùy thuộc vào mình.
Mình chọn con đường nào cũng được ạ.
Của các học viên.
Là rất khác nhau.
Tuy nhiên với những em.
Muốn liên thông lên bậc học cao hơn.
Nút thắt lớn nhất hiện nay.
Đó chính là việc.
Dạy văn hóa.
Trong trường nghề.
Không đủ cả.
Về số môn.
và thời lượng.
So với yêu cầu.
Của chương trình.
Trung học phổ thông.
Nếu mức thấp nhất.
Trong 3 năm.
Thì chỉ học được khoảng 48%.
Của chương trình.
Để có thể thi được thôi.
Còn cái chương trình cao nhất.
Là chương trình học trung cấp.
Nhưng 4 năm ấy.
Thì được khoảng.
Luật giáo dục đã cho phép.
Các trường nghề.
Được dạy văn hóa.
Nhưng để có được.
Tấm bằng tốt nghiệp.
Hay giấy chứng nhận hoàn thành.
Chương trình trung học phổ thông.
Như thế này.
Học viên 9 cộng.
Vẫn chỉ có cách.
Là tham gia chương trình liên kết.
Với các trung tâm giáo dục thường xuyên. Nhưng mà để phân biệt rằng đấy là việc giảng dạy khối lượng kiến thức văn hóa.
Vì thế, cùng với nguyện vọng.
Được chủ động tổ chức dạy văn hóa.
Thì điều các trường nghề cần.
Là việc quy định.
Khối lượng kiến thức văn hóa.
Trung học phổ thông.
Cho các đối tượng.
Có nhu cầu học liên thông.
Việc công nhận hoàn thành.
Khối lượng kiến thức.

cần mở rộng đến cả
Các trường trung cấp.
Hay cao đẳng.
Hiện Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đang soạn thảo.
Và sẽ sớm ban hành.
Thông tư quy định nội dung này.
Được học đủ cái đấy.
Thì các em có thể tham gia.
Vào kỳ thi.
Trung học phổ thông.
Và từ đó.
Các em có thể lấy bằng.
Trung học phổ thông.
Hoặc là quy định như thế.
Thì các em.
Có chứng nhận.
Về kiến thức.
Đã hoàn thành.
Thì các em có thể.
Liên thông lên được đại học.
Được học văn hóa.
Trong trường nghề.
Thôi chưa đủ.
Quyền lợi của các em.
Chỉ hoàn toàn được đảm bảo.
Khi việc học gắn liền.
Với việc công nhận.
Trong khi chờ đợi.
Những quy định mới.
Thì tạo điều kiện.
Cho các em.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã chỉ đạo.
Các cơ sở giáo dục thường xuyên.
Phối hợp hiệu quả.
Với các trường nghề.
Tại nhiều nơi.
Cách thức liên kết.
Đã linh hoạt hơn.
Thay vì học viên.
Phải vất vả đi lại.
Giữa hai trường.
Thì giờ học văn hóa.
Đã được tổ chức.
Ngay tại trường nghề.
Với các giáo viên.
Đến từ các trung tâm.
Giáo dục thường xuyên.
Trong quá trình tác nghiệp.
Tiếp xúc với các học viên.
Đang theo học.
Cái hệ 9 cộng.
Tại các trường.
Và cao đẳng.
Chúng tôi có nhận ra.
Một cái điều là.
Với các em.
Cái hệ 9 cộng này.
Thì các em.
Mình nghiễm nhiên.
Sau 3 năm.
Ba năm rưỡi.
Các em ra trường.
Các em có.
Hai cái bằng.
Một cái bằng.
Trung học phổ thông.
Và một cái bảng.
Vậy theo đúng tinh thần.
Của luật hiện hành.
Và gia đình.
Cần phải hiểu.
Như thế nào cho đúng ạ?
Thưa tiến sĩ Hoàng Ngọc Vinh.
Thực ra thì.
Luật hiện nay cho phép.
Là các cái trường.
Cơ sở giáo dục.
Các môn văn hóa.
Thế còn lại công nhận.
Nó như thế nào.
Tốt nghiệp như thế nào.
Trình độ đấy.
Có là trung học phổ thông.
Nếu mà tôi định.
theo luật giáo dục nghề nghiệp
Thì nó phải học hết.
Học xong chương trình giáo dục phổ thông.
Học tương đương.
trình độ trung học phổ thông
Và anh phải công nhận cho người ta.
Theo luật giáo dục nghề nghiệp.
Thế nhưng mà trong thực tế.
Như tôi nói.
Điều đấy là rất khó.
Một lúc học hai văn bằng.
Đặt lại vấn đề.
Các quốc gia khác.
Người ta lại không đặt.
Cái đấy nó nặng nề.
Phải chăng là vì.
Người Việt Nam mình.
Rất là chuộng bằng cấp.
Và chỉ cơ quan nhà nước.
Thì cũng rất là muốn có.
Cái câu chuyện đấy.
Người học vào học.
Thời gian gần đây.
Thì chúng tôi thấy.
Trên các phương tiện truyền thông.
Các trường quảng bá rất nhiều.
Cho chương trình 9 cộng.
Và thậm chí.
Có trường nói rõ.
Cái chương trình 9 cộng.
Mà chúng tôi đọc.
Thì chúng tôi.
Phải phì cười.
Cái viễn cảnh.
Thí dụ như là.
Lấy học sinh.
Trung học cơ sở.
Học 2 năm đầu.
Vừa học văn hóa.
Và hết 2 năm.
Thì được cấp.
Cái bằng trung cấp nghề.
Sau học thêm một năm nữa.
Cái trình độ.
Cái kỳ thi.
Dự kỳ thi.
Trung học phổ thông.
Để lấy bằng.
Trung học phổ thông.
Thì học tiếp.
Năm đến.
Một năm rưỡi nữa.
Lấy cái bằng cao đẳng.
Viễn cảnh này rất đẹp.
Cho đến bây giờ.
Luật giáo dục.
Các cái trường.
Là chỉ được.
Là hoàn thành khối.
Trung học phổ thông.
Mà nếu mà nói.
Hoàn thành khối.
Trung học phổ thông.
Nó chỉ một phần.
Của kiến thức.
Của chương trình phổ thông.
Chứ có phải.
Được quyền cấp.
Là hoàn thành.
Cái chương trình phổ thông.
Mà nếu mà có.
Chương trình phổ thông.
Thì muốn đi thi.
Thì cũng phải đi thi.
Tốt nghiệp phổ thông.
Thì mới là có.
Điều kiện tiên quyết.
Vào các cái trường đại học.
Nhưng mà tôi thấy là.
Quảng bá rất nhiều như thế.
Nhưng mà dư luận.
Hình như là.
Cũng không nhạy cảm.
Cái chuyện này.
Không nhạy cảm lắm.
Nhưng mà cứ học thử xem.
Làm sao có thể học được?
Chỉ có hai con đường.
Một con đường là gian dối.
Gian dối thì thanh tra.
Rồi cuối cùng là bắt được.
Ngay cả cái kết quả học.
Cũng không được công nhận.
Còn con đường thứ hai.
Là cứ cày.
Hẳn cái chương trình ra.
Nhưng mà học nào được.
Người ta 3 năm.
Thì học cái chương trình.
Học phổ thông.
Mà còn thấy khó khăn.
Từ này 3 năm lại vừa.
Trung cấp nghề mà.
Vừa trung học phổ thông.
Thì tôi thấy là cái.
Cái chuyện đấy.
Nó vô lý lắm.
Nói
Rất vô lý.
Vâng, thực ra thì.
Về mặt pháp lý.
Thì hiện nay thì.
Thủ tướng có cái.
Số 25 hay mấy đấy.
Nhưng mà anh phải làm thí điểm.
mà cũng làm thúy điểm
Về cái dựng đề án.
Để cho các chuyên gia góp ý.
Tức là anh phải có cái nghiên cứu.
Đánh giá xem.
Thực tế hiện nay.
Nhu cầu thị trường.
Lao động ra làm sao.
Cái xu hướng công nghệ.
Rồi kể cả những cái chuyện.
Thế giới làm sao?
Chứ không phải anh một mình.
Một chợ anh làm.
Cuối cùng là.
Khổ cho người dân.
Khi người ta muốn.
Nhập cho thị trường lao động thế giới.
Rồi kể cả sau này.
Người ta muốn học thêm.
Đây là vấn đề.
Chúng ta phải tính toán.
Và chắc chắn.
Phải có một cái đề án.
Được Thủ tướng phê duyệt.
Phê duyệt đồng ý.
Thì bắt đầu mới làm.
Mà tôi thấy bây giờ.
Này còn đang.
Rất là nhiều cái.
Nhiều cái vướng.
Vướng cả về luật pháp.
Vướng rất nhiều thứ.
Là thiếu đội ngũ chuyên gia.
Các thứ rồi.
Bây giờ đội ngũ thầy.
Cô dạy thế nào?
nếu chúng ta muốn dựng
những tích hợp
Thì dạy thế nào?
Anh tốt nghiệp đại học sư phạm ra.
Mà đưa về dạy.
Các cái môn mà.
Môn gọi là khoa học ứng dụng.
Hay là môn văn hóa.
Gắn với nghề này không được.
Như cách đây mấy chục năm.
Giáo sư Tạ Quang Bửu.
tức là anh phải có cái trải nghiệm
Nghề nghiệp hay như thế nào đó.
Thì mới dạy được.
Đấy là những vấn đề.
Chúng ta đang đặt ra.
Cái bài toán là sao?
Giúp cho người ta.
Học hệ 9 cộng.
Để có một cái năng lực hành nghề.
Và khả năng học tập suốt đời.
Vâng, thưa quý vị.
Để các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Có thể dạy các môn văn hóa hiệu quả.
Gắn với chuẩn đầu ra.
Trong khung trình độ Việt Nam.
Mà không phải là chương trình.
Dạy văn hóa trung học phổ thông.
Cắt xén như hiện nay.
Rất cần sự hợp tác.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Để hình thành các nhóm chuyên gia.
Xây dựng chương trình dạy văn hóa.
Trong các trường nghề.
Cùng ngồi làm việc.
Với các giáo viên dạy kỹ năng nghề.
Nếu chỉ có giáo viên dạy văn hóa.
Thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thì khi thiết kế.
Sẽ không hiểu nội dung nào.
Thời lượng là bao nhiêu?
Để phù hợp với nhóm nghề đào tạo.
Giáo viên dạy kỹ năng nghề.
Cũng giới hạn.
Về thiết kế nội dung.
Các môn văn hóa.
Cần xây dựng một chương trình văn hóa.
Phù hợp mang tính thống nhất.
Với các chương trình văn hóa.
Tại trường trung học phổ thông.
Và trung tâm giáo dục thường xuyên.
Phù hợp với đối tượng học nghề.
Sau đó ban hành thông tư hướng dẫn.
Có như vậy.
Thì hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Mới có thể chủ động hơn.
Trong việc này.
Một lần nữa.
Xin được trân trọng cảm ơn.
Hai vị khách mời.
Đã có mặt trong trường quay.
Của chúng tôi ngày hôm nay.
Đã cùng theo dõi.
Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.
Trong những chương trình lần sau.